Trọng tâm của đơn vị thực hiện nhiệm vụ huấn luyện tân binh. Chính vì vậy, Đảng ủy, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động chúng tôi đã có những cái chủ trương, biện pháp cụ thể để thực hiện công tác đổi mới toàn diện về công tác huấn luyện, phục vụ cho đạt được huấn luyện đạt được yêu cầu mục đích của là số tân binh năm 2023 để làm sao bảo đảm cái nguồn nhân lực chất lượng cao cho các lực lượng công an dân. Với cái chủ trương chung của chúng tôi là xây dựng nguồn nhân lực công an nhân dân đủ mạnh để đáp ứng yêu cầu hiện đại hóa lực lượng công an nhân dân theo đúng tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị. Sau hơn một tháng nhập ngũ, hơn 15.000 tân binh cảnh sát cơ động của 61 tỉnh thành trên cả nước đã trải qua quãng thời gian huấn luyện gian khổ để trở thành những chiến binh thép. Các chiến sĩ trẻ được đào tạo ở hai trung tâm huấn luyện và 10 trung đoàn cảnh sát cơ động tại 16 địa điểm trên cả nước. Năm 2023, các chiến sĩ mới được tuyển cao hơn cả về số lượng và chất lượng. Nhiều chiến sĩ đã tốt nghiệp đại học, cao đẳng trung cấp, các trường ngoài ngành công an nhân dân. Khi được Tổ quốc gọi tên, tôi sẵn sàng gác lại công việc, tình cảm riêng tư để thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân. Đó là những chia sẻ của tân binh Đỗ Đại Dương. Từ bỏ công việc ổn định, Dương viết đơn tình nguyện thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân, bởi được làm chiến sĩ công an là niềm vinh dự, là ước mơ từ nhỏ của Dương.
Vì vất vả và như thế thì chúng tôi sẽ rèn luyện được cho mình một cái tinh thần, một cái ý chí và bản lĩnh để không chỉ là trong công việc và trong tất cả mọi điều của cuộc sống.
Thì tôi sẽ dùng những cái bản lĩnh đó để vượt qua mọi khó khăn và tôi mong rằng là với những thứ chúng tôi học được thì chúng tôi sẽ đạt được thành công trong cuộc sống và cũng như là góp phần xây dựng Tổ quốc, đất nước.
Nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới luôn đặt ra nhiều thách thức phức tạp.
Do đó, chương trình và kế hoạch huấn luyện tân binh luôn được chú trọng và điều chỉnh linh hoạt, phù hợp, cơ bản, thiết thực, dựa trên nền tảng vững chắc và chuyên sâu.
công tác rèn cán luyện quân
Cán luyện quân, coi trọng kỷ luật kỷ cương được coi là nền tảng để huấn luyện.
Để có cơ hội phấn đấu trở thành người chiến sĩ công an nhân dân, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Các tân binh luôn xác định rõ mục tiêu phấn đấu, khắc phục mọi khó khăn.
Công tác huấn luyện luôn đòi hỏi yêu cầu cao về mọi mặt.
Phương pháp huấn luyện được đổi mới, có sự đan xen trong quá trình huấn luyện để các chiến sĩ nắm bắt được tất cả các nội dung trong quá trình học, tránh tình trạng học trước quên sau.
Dù khắc nghiệt, song các chiến sĩ trẻ trải qua khóa huấn luyện sẽ được trang bị những kiến thức cơ bản về quân sự, võ thuật, kỹ chiến thuật.
Sử dụng thành thạo các loại vũ khí trang bị của lực lượng cảnh sát cơ động, cũng như thuần thục các kỹ năng chống gây rối, bạo loạn khủng bố, bảo vệ mục tiêu, sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Từ tư thế lễ tiết tác phong, cử chỉ hành động, lời ăn tiếng nói.
Phải tuân thủ theo quy định của lực lượng công an nhân dân và của đơn vị lực lượng vũ trang ăn ở tập trung, cũng như cả vận dụng và thực hành cái động tác về điều lệnh, về võ thuật, về bắn súng, về kỹ chiến thuật.
Các em đã nhìn thấy hiện lên cái kỹ năng rất rõ ràng và theo thời gian tiếp theo chúng tôi sẽ tiếp tục giảng dạy, huấn luyện để làm sao các em hình thành kỹ năng và trở nên có kỹ xảo để đáp ứng được cái yêu cầu nhiệm vụ công tác.
Công tác huấn luyện đòi hỏi phải nâng cao về mọi mặt.
Để cho cán bộ chiến sĩ nhanh chóng tiếp cận các kỹ năng để làm chủ các loại vũ khí trang bị, công cụ hỗ trợ và được trang bị của các đơn vị để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ khi mà về đơn vị chiến đấu trong các cái vai trò trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ từng đơn vị, bổ sung lực lượng cho lực lượng công an nhân dân hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Sau khi bước chân vào trong môi trường của ngành công an nhân dân rồi thì đầu tiên là tôi đã bị choáng ngợp về thứ nhất là về những cái bài tập.
Ở trên theo trường và về lối sống kỷ cương nề nếp. Thế nhưng mà được sự chỉ bảo tận tình của các thầy thì sau một thời gian ngắn thì chúng tôi đã thích nghi được.
Việc quan trọng đầu tiên sau khi huấn luyện tân binh là làm sao để các tân binh nhanh chóng hòa nhập với môi trường kỷ luật kỷ cương.
Vì vậy, các đơn vị huấn luyện đã chú trọng công tác giáo dục chính trị, nắm bắt tư tưởng đối với chiến sĩ mới, thực hiện sinh hoạt văn hóa tinh thần.
Để giúp các tân binh nhận thức rõ nhiệm vụ của một người lính phụng sự bảo vệ Tổ quốc.
Chiếu thẳng, chăn vuông. Cách sinh hoạt trong môi trường quân ngũ không chỉ duy trì nền nếp gọn gàng, ngăn nắp khoa học, mà đối với tân binh Bùi Đức Quân.
Đây là cách rèn luyện cho bản thân sự tỉ mỉ, tính cẩn thận và kiên trì.
Mới đầu cảm giác thì chưa quen lắm.
Nhưng mà sau khi một thời gian ở đây thì mình cảm thấy bản thân.
Mình như trưởng thành lên hơn, biết tự sắp xếp nội vụ của mình, chăn màn, giường chiếu, đến vệ sinh cá nhân, biết tự sắp xếp thời gian sao cho hợp lý đối với công việc học tập thường ngày.
Công tác huấn luyện dù gian khổ, vất vả.
Sau các đơn vị huấn luyện đều thường xuyên nắm bắt tư tưởng, tâm lý, kịp thời động viên, khích lệ tinh thần.
Để các chiến sĩ trẻ xác định được trách nhiệm của mình cũng như tự hào về sự anh hùng của lực lượng công an nhân dân, từ đó ra sức rèn luyện, phấn đấu hoàn thành.

Những với lại các em những cái tâm tư tình cảm, những cái em mà vừa với xa gia đình thì phải động viên và thúc đẩy những cái ý chí quyết tâm cho các em để các em có thể là hoàn thành tốt những cái nhiệm vụ được giao.
Hầu hết các em vào đây đều muốn phấn đấu để trưởng thành và sau này phục vụ lâu dài trong lực lượng công an dân.
Chính vì vậy, ngay từ đầu chúng tôi phải định hướng cho cán bộ chiến sĩ có ý thức tổ chức kỷ luật tốt và rèn luyện tốt về yếu lĩnh động tác kỹ thuật và hiểu biết pháp luật.
Để anh em có xu hướng phấn đấu.
Phương châm như vậy cho nên là chúng tôi thường xuyên có cái buổi nói chuyện chính trị thời sự để định hướng cho cán bộ chiến sĩ về công tác tư tưởng và định hướng nghề nghiệp cho cán bộ chiến sĩ.
Sau này có thể được xét tuyển và được tạo điều kiện cho thi để đào tạo vào các cái trường công an nhân dân để phục vụ lâu dài trong lực lượng công an nhân dân.
Vinh dự khoác trên mình sắc phục của lực lượng, thời gian tại ngũ sẽ là hành trang quý báu để mỗi chiến sĩ bồi đắp cho mình kiến thức, kỹ năng và vốn sống.
Sớm chinh phục mục tiêu đứng trong hàng ngũ công an.
Nhân dân, đóng góp một phần sức lực của mình cho công cuộc bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Phần trình bày của tôi đến đây cũng xin được kết thúc. Mời quý vị tiếp tục theo dõi những nội dung đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, Điện ảnh Công an Nhân dân, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đang thực hiện dự án phim truyện Đội điều tra số 7.
Sau một thời gian chuẩn bị, vào sáng nay, mùng 9 tháng 3, tại Hà Nội đã diễn ra buổi casting để lựa chọn dàn diễn viên cho series phim truyện dài 30 tập này.
Bé Vũ Triệu Cát Diên được chị gái đưa đến buổi casting từ rất sớm để dự tuyển vào vai bé Nấm ở trong phim.
Lần đầu tiên thử sức nên việc học lời thoại hay thể hiện khả năng diễn xuất là một thử thách thú vị với cô bé 7 tuổi này.
Hôm nay con đến đây thì con được diễn vai diễn của một bé nấm. Con rất là thích vai diễn này và con hình dung ra là con rất là ngây thơ.
Ngay buổi sáng đã có rất nhiều diễn viên, cả chuyên và không chuyên, ở đủ mọi lứa tuổi đã đến casting.
Theo đoàn làm phim, đã có hơn 700 hồ sơ đăng ký thử vai, trong đó đã có nhiều ứng viên được đánh giá cao về năng lực diễn xuất.
Bộ phim sẽ có một chuỗi những vụ án hình sự được đầu tư xây dựng kịch bản công phu về quá trình phá án của các điều tra viên thuộc đội điều tra số 7.
Cùng với những tình huống đấu tranh với các loại tội phạm nguy hiểm.
Đề tài dự án của chúng ta là cái series phim Đội điều tra số 7 thực sự là nó hấp dẫn. Và cái thứ hai nữa là thật là mừng khi mà thấy xung quanh chúng ta người đến để mà dự tuyển, để được tham gia vào bộ phim, già có, trung tuổi có, trẻ có, nam có, nữ có, thì tôi nghĩ đấy là một cái điều thật mừng. Và tôi thành thật từ trong đáy lòng tôi khâm phục các bạn điện ảnh công an đã tổ chức được một cái buổi casting như thế này.
Gần đây khán giả cũng được đón nhận rất nhiều bộ phim về lực lượng công an và rõ ràng là chúng tôi hiện giờ cái dự án này chúng tôi phải có một cái gì đó mới.
Có một gì đó khác lạ để truyền tải được những cái thông điệp mà vẫn tạo được sự ấn tượng.
Thì hai cái điều đó là cái điều mà tôi và toàn bộ ekip đang nỗ lực ngày đêm để cố gắng làm được.
Dự án phim truyện Đội điều tra số 7 thuộc thể loại phim hình sự hành động, thể hiện cuộc đấu tranh giữa thiện và ác, khắc họa sự mưu trí.
Dũng cảm, tinh thần cống hiến hy sinh của lực lượng công an nhân dân, ranh giới mong manh giữa lương tri và bản năng trong mỗi con người, đặc biệt là ở các chiến sĩ công an nhân dân.
Bộ phim này của Điện ảnh Công an Nhân dân dự kiến sẽ lên sóng vào cuối năm 2022.